Gió đông nam đến nam mạnh cấp 3, cấp 4, nhiệt độ là từ 27 đến 33 độ. Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và dông rải rác. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh. Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa, gió Tây Nam mạnh cấp 4, cấp 5, nhiệt độ là từ 27 đến 32 độ. Khu vực Hà Nội có nắng gián đoạn, có lúc có mưa rào và dông, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ là từ 25 đến 33 độ.